chuyển sang một số tin tức quốc tế đáng chú ý

Ruột thừa. Phần lớn các trẻ trong nghiên cứu của chúng tôi khi khai thác tiền sử, phụ huynh đều không biết trẻ mắc COVID-19. Trước đó, do trẻ không có biểu hiện triệu chứng hoặc có triệu chứng sốt nhẹ, ho ít thoáng nên không để ý tới. Vì vậy, việc rất cần thiết là phụ huynh đưa trẻ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 theo khuyến cáo của Bộ Y tế, bác sĩ Tiến chia sẻ. Chuyển sang một số tin tức quốc tế đáng chú ý. Theo đánh giá của Đại học Toledo tại Mỹ, các sản phẩm bổ sung vitamin D, C hay kẽm không có tác dụng giảm nguy cơ tử vong so với
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Toledo, bang Ohio của Mỹ nhận thấy.
Các sản phẩm chức năng bổ sung vitamin D, C và kẽm không có tác dụng ngăn tử vong.
Ở các ca COVID-19 nặng.
Nghiên cứu trên tập trung vào việc đặc biệt tìm hiểu liệu có lợi ích lâm sàng nào hay không.
Khi sử dụng các sản phẩm bổ sung vitamin cho những người mắc COVID-19 nặng.
Nghiên cứu không tìm hiểu liệu tình trạng thiếu vitamin từ trước ở bệnh nhân.
Có làm tăng độ nặng của bệnh hay không, cũng như liệu sử dụng các sản phẩm bổ sung vitamin.
Có tác dụng ngăn chặn nguy cơ mắc COVID-19 hay không.
Chuyên gia dẫn đầu nghiên cứu.
Trên, ông Aziullah Beran đã nhấn mạnh.
Nhiều người tưởng nhầm rằng bổ sung các loại vitamin nói trên có thể giúp ích.
Cho kết quả điều trị lâm sàng COVID-19, điều này chưa được chứng minh là đúng.
Xem xét kỹ các dữ liệu của 26 nghiên cứu kể trên, các nhà nghiên cứu của Đại học Toledo.
Đã phát hiện rằng các sản phẩm bổ sung vitamin C và kẽm không giúp ích cho các bệnh nhân.
Covid-19 phải nhập viện so với những người không sử dụng các sản phẩm này.
Tuy nhiên, có một số dấu hiệu nhỏ cho thấy.
Các sản phẩm bổ sung vitamin D có thể làm giảm nguy cơ bệnh nhân phải đặt nội khí quản.
Và làm giảm thời gian điều trị trong viện.
Các nhà nghiên cứu đã thận trọng ghi nhận rằng có sự không nhất quán.
Giữa các nghiên cứu về lợi ích của vitamin D trong điều trị bệnh nhân nặng.
Một số thử nghiệm lâm sàng đã phát hiện việc cho bệnh nhân covid mười chín.
Trong việc sử dụng vitamin D không giúp ích gì.
Trong khi các nghiên cứu khác ghi nhận lợi ích không lớn.
Tính đến tối qua ngày 22 tháng 2.
Số ca tử vong trong một ngày do COVID-19 tại Nhật Bản tăng hơn 300 ca.
Đây là lần đầu tiên trong vòng 2 năm qua, số ca tử vong tăng nhanh đột biến tại quốc gia này.
Theo Bộ Y tế và Lao động Nhật Bản, nguyên nhân số ca tử vong tăng nhanh.
Đang được phân tích và tổng kết dữ liệu.
Tuy nhiên, số ca tử vong có xu hướng tăng nhanh từ đầu tháng 2 đến nay.
Trong một tuần nay, số ca tử vong trong một ngày liên tục ghi nhận từ 200 ca trở lên.
Tính từ đầu năm đến nay, chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng.
Số ca tử vong trong làn sóng COVID-19 thứ sáu này đã khiến cho gần 4.000 người tử vong.
Tăng mạnh so với những làn sóng dịch trước.
Số ca tử vong hầu hết là người già, mặc dù sự lây nhiễm chủ yếu diễn ra ở những người trẻ.
Tuy vậy, việc lây nhiễm tập thể tại các viện dưỡng lão khiến bệnh của người già trở nặng nhanh hơn.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến số ca tử vong cao, nhưng có một nguyên nhân là do số người trở nặng tăng.
Sẽ dẫn đến xe cấp cứu bị quá tải, thậm chí tắc nghẽn. Theo thống kê, trong một tuần.
Có tới hơn 6.000 ca Covid-19 cần xe cấp cứu. Thưa quý vị, việc dịch bệnh kéo dài và số ca mắc mới không triệu chứng hoặc ở thể nhẹ tăng vọt.
Khiến tâm lý rồi ai cũng thành F0 đang dần nhen nhóm và có nguy cơ trở thành suy nghĩ phổ biến.
Khiến nhiều người buông lỏng phòng dịch.
Tuy nhiên, trước những nguy cơ đáng lo ngại của di chứng hậu COVID-19.
Việc phòng dịch và bảo vệ bản thân vẫn là rất cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.